hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

xứng đáng là lực lượng trung thành của đảng nhà nước và nhân dân đã một lần nữa phân tích lý giải cụ thể hơn về vai trò
sứ mệnh lịch sử của lực lượng công an trong sự nghiệp đổi mới đi lên chủ nghĩa xã hội ở việt nam
trong đó hai chữ nhân dân một lần nữa được tổng bí thư nhấn mạnh
tổng bí thư xây dựng lực lượng công an nhân dân đúng như lời dạy của đồng chí tổng bí thư
là chúng ta phải bảo vệ được uy tín của lực lượng và lòng trung thành của lực lượng
mà lực lượng đó là phải lực lượng hết lòng hết sức phục vụ nhân dân

nhưng vấn đề cột lõi đó một lần nữa để nhắc lại cái trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân

Bảo vệ an ninh trật tự, phục vụ cho xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc. Đó cũng chính là những yêu cầu, nhiệm vụ đặt.

mà còn là bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa bảo vệ cuộc sống bình an của nhân dân
đặc biệt trong cơ chế thị trường đặt ra những yêu cầu

trong đó xây dựng thực hiện quyền làm chủ của nhân dân để chính người dân nhận thức rằng

đúng như tổng bí thư đã khẳng định sức mạnh nhân dân là cội nguồn sâu xa của thắng lợi phát triển
Tác phẩm của Tổng Bí thư đấy nhấn mạnh một cách rất là hữu cơ giữa chính trị.
Cái tư tưởng.
Với đạo đức và sâu xa là vấn đề văn hóa mà để xây dựng cả vào tổ chức và con người trong công an nhân dân.
Và cái quan hệ giữa công an nhân dân, quân đội nhân dân với nhân dân ấy là quan hệ máu thịt.
Và bảo vệ được trật tự an toàn xã hội, trật tự công cộng này.
Chính là làm cho cuộc sống của người dân được bình yên, hạnh phúc.
Vinh dự và trách nhiệm là lực lượng nòng cốt bảo đảm an ninh trật tự.
Đặt ra những yêu cầu.
Ngày càng cao đối với từng cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong đó phải luôn chăm lo, rèn đạo đức, lối sống, tác phong công tác.
Và thường xuyên tự soi, tự sửa.
Vì vậy, tinh thần, tư tưởng, quan điểm của đồng chí Tổng Bí thư.
Cần phải được quán triệt trong sinh hoạt chính trị.
Tăng cường giáo dục tư tưởng chính trị đối với cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trong giai đoạn hiện nay.
Tôi cho rằng là phải nâng cao nhận thức cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Về con.
Đi lên chủ nghĩa xã hội theo cái nội dung chủ yếu của cuốn sách.
Mà để nâng cao nhận thức được thì tôi cho rằng là phải đưa cái nội dung cuốn sách này vào.
Trong các buổi sinh hoạt tri bộ thường kỳ hàng tháng của các tri bộ trong lực lượng công an nhân dân.
Và cái thứ hai là sẽ lồng ghép cái nội dung này vào trong các cái phong trào thi đua của lực lượng công an.
Bám sát với cái nội dung là cái nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an.
Là đảm bảo trật tự an toàn xã hội và giữ gìn an ninh quốc gia.
Công an nhân dân như là một cái thanh bảo kiếm sắc bén để bảo vệ Đảng.
Nhưng mà tôi cũng đã nói tới cái việc là chúng ta làm sao đó.
Trau dồi ngày càng ngao hơn nữa, mạnh hơn nữa.
Cái mối quan hệ máu thịt với nhân dân.
Là bởi vì có nhân dân thì có tất cả.
Đó chính là lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là làm sao đó cái người công an nhân dân ấy ngày càng trở thành một cái biểu tượng.
Của cái xã hội bình yên.
Nó biểu hiện được cái tình cảm của một lực lượng vũ trang khá là đặc biệt.
Đối với cái cuộc sống hàng ngày của người dân.
Nhận thức tư tưởng mới trong tác phẩm của Tổng Bí thư.
Có ý nghĩa to lớn, là định hướng quan điểm chỉ đạo quan trọng.
Đối với thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đây là tiền đề hiện thực hóa mục tiêu đặt ra.
Trong nghị quyết Đại hội 13 của Đảng đến năm 2030.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đảm bảo vững mạnh về chính trị tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ.
Góp phần bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thời gian qua, tình hình thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên chiếm tỷ lệ khá cao.
So với tổng số vụ vi phạm pháp luật xảy ra trên địa bàn.
Trước tình hình đó, công an thành phố Sông Công đã có những biện pháp.
Mô hình giáo dục quản lý thanh thiếu niên chậm tiến vi phạm.
Hoặc có nguy cơ vi phạm pháp luật, bước đầu đạt những kết quả khả quan.
Sinh năm hai nghìn.
Năm, tuổi đời còn rất trẻ, là con gái nhưng Ma Thị Uyên.
Lại cầm đầu nhóm 12 thanh niên khác mang theo dao kiếm tuyếp sắt.
Để đánh nhau với một nhóm khác tại khu vực khu công nghiệp Sông Công 2.
Thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Khi thấy lực lượng công an xuất hiện, các đối tượng đã tăng ga bỏ chạy.
Quá trình bỏ chạy, chúng ném các chai lọ thủy tinh cùng hung khí xuống đường.
Để ngăn chặn sự truy đuổi của lực lượng chức năng.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ việc thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn thành phố.

Các đối tượng đã được bị các đối tượng lôi kéo vào các đường dây mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, hoặc là các đối tượng có thể là sẵn sàng là dùng hung khí nguy hiểm.
Để giải quyết, dùng để giải quyết các mâu thuẫn cá nhân.
Để làm tốt công tác quản lý giáo dục thanh niên vi phạm pháp luật.
Công an các xã phường trên địa bàn thành phố Sông Công.
Đã phối hợp với cán bộ đoàn thể quần chúng, cán bộ tổ dân phố, thôn xóm.
Cùng với gia đình giúp đỡ các thanh thiếu niên chậm tiến.
Có những gia đình không hợp tác do ngại ngùng, sợ mất thanh danh, xấu hổ.
Với họ hàng làng xóm.
Còn bản thân các cháu mặc cảm, nhưng với sự kiên trì.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với tình cảm, chia sẻ.
Nhiều trường hợp thanh niên hư đã tiến bộ lên nhiều.
Trong những năm vừa qua, Đoàn Thanh niên phường Bách Quang.
Đã phối hợp với công an phường cũng như các đoàn thể chính trị xã hội.
Luôn quan tâm chú trọng đến vấn đề chăm sóc giáo dục thanh thiếu niên tại địa phương.
Luôn định hướng cho các em về những vấn đề pháp luật.
Để các em không vi phạm pháp luật.
Cũng như các hành vi sai trái.
Khi mà thanh thiếu niên mà có những biểu hiện vi phạm pháp luật.
Hoặc những hành vi sa ngã thì đoàn thanh niên cũng trực tiếp.
Phối hợp cùng công an phường và đối với các tổ dân phố.
Đến trực tiếp giáo dục các em.
Để các em không sa ngã vào những tệ nạn xã hội.
Công an thành phố cũng đã chỉ đạo các xã phường tham mưu cho cấp ủy địa phương.
Xây dựng các mô hình quần chúng.
Phòng ngừa đối với lại tội phạm vi phạm pháp luật.

Qua công tác tuyên truyền pháp luật và cũng qua công tác trinh sát.
Thì các lực lượng cũng đang kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn các vụ việc xảy ra do các nhóm thanh thiếu niên trên địa bàn gây ra.
Bên cạnh đó, xác định phòng ngừa là công tác trọng tâm.
Lực lượng công an tại cơ sở nắm chắc tình hình địa bàn.
Phát hiện những thanh thiếu niên thường xuyên tụ tập chơi bời.
Bỏ học, nghiện game để thông báo đến gia đình.
Kịp thời nắm bắt tình hình tư tưởng con em mình.
Lập hồ sơ đưa 8 đối tượng đi cai nghiện, không để thanh thiếu niên bị lôi kéo sa ngã.
Đồng thời triệu tập, gọi hỏi, răn đe, xử lý kịp thời những trường hợp thanh thiếu niên vi phạm.
Làm bài học cho các thanh niên khác.